Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường yếu.
Kết hợp với hội tụ gió mực trên cao.
Nên tại các tỉnh Bắc Bộ trong 24 giờ tới.
Có mưa rào và rông rải rác.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi Đông Bắc.
Như Bắc Cạn, Thái Nguyên, Cao Bằng.
Thì có thể xuất hiện lượng mưa vừa và rông.
Trong cơn dông thì cần đề phòng có gió giật mạnh.
Thời điểm mưa được dự báo tập trung nhiều.
Vào khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày thì mưa giảm hơn.
Với nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của đới gió đông.
Nên tại các tỉnh thuộc Trung và Nam Trung Bộ.
Thì vẫn có mưa rào rải rác tập trung vào đêm và sáng.
Với lượng mưa được nhận định là sẽ giảm hơn.
So với những ngày trước đó.
Phổ biến là từ 5 đến 15 mm một ngày.
Khu vực Bắc Trung Bộ phổ biến là không mưa.
Còn về tình hình nhiệt độ thì tại khu vực này.
Nói chung là ít biến động.
Nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Và tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ sẽ cao hơn là từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo.
Nên tại các tỉnh Nam Bộ có mưa rải rác vào chiều tối.
Còn khu vực Tây Nguyên thì xảy ra cục bộ.
Tại phía Nam như là Lâm Đồng.
Lượng mưa được dự báo là không nhiều.
Và thời gian mưa thì xảy ra ngắn.
Còn về tình hình nhiệt độ thì tại Tây Nguyên.
Trời ở ngưỡng lạnh về đêm và sáng.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa.
Phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ.
Trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Với nhiệt độ buổi trưa trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Ở trên biển thì khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp bốn.
Cấp 5, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Mưa xảy ra ở diện giải rác.
Làm tầm nhìn giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là từ 25 đến 31 độ.
Và từ 26 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Đêm không mưa.
Sáng sớm thì có sương mù nhẹ.
ngày nắng gián đoạn, gió nhẹ.
Đêm và sáng trời lạnh.
nhiệt độ là từ hai mươi hai ba mươi một độ